và dĩ nhiên số tiền cọc cũng ngày càng cao và cuối cùng đã sập bẫy đối tượng
Cũng như hậu quả cùng những khuyến cáo của cơ quan chức năng xung quanh vụ lừa đảo này ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây. Với vỏ bọc nhiều tiền, làm ăn uy tín, đã không ít bị hại từ nhiều tỉnh thành bắt đầu gia tăng hợp đồng với số lượng ngày càng nhiều và dĩ nhiên số tiền cọc cũng ngày càng cao. Và cuối cùng là sập bẫy đối tượng. Có người bị lừa trên chục tỷ đồng, người thấp nhất thì vài trăm triệu. Cũng như lòng tin anh thấy người ta làm nhiều á, rồi người ta đăng lên rất là nhiều thợ của Đào á, thợ trước á, người ta đăng tiền, đăng tờ nhận tiền công, tiền cọc là thấy mình ham. Có người cọc cả 11 tỷ, cái em thấy tiền của em nó không bằng gì của người ta hết, chắc Đào nó không gạt em. Cũng như lòng tin anh, dựa theo lòng tin thôi à. Rồi đi xuống á, Đào cũng được hợp đồng rồi cho em đàng hoàng, mà hợp đồng chỉ là tay thôi chứ không có ra huyện ra xã gì chứng hết á. Thành ra anh cũng lòng tin vậy đó, tin nó rồi rốt cuộc thì bị gạt. Chỉ vì muốn nhanh chóng kiếm tiền để trang trải cuộc sống mà không ít người đã đặt niềm tin nhầm chỗ. Sự việc đã khiến nhiều người điêu đứng, cuộc sống vốn đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn. Đến khi sự việc vỡ lở, họ cũng chỉ biết kêu cứu đến cơ quan chức năng. Có mấy chị cũng điện rồi, có người thì cũng hăm dọa lúc mà mới bể á, không thanh toán thì mấy người đó cũng hăm dọa nói là cho người thưa rồi cho người lên nhà đòi cũng nhiều lắm, nhưng mà em nói em đút đơn ra ngoài này rồi nhờ ở đây giải quyết, chừng nào giải quyết xong rồi ở đây giải quyết luôn, chứ giờ em như Đào nó không trả em đâu có tiền đâu em trả. Qua các đơn tố cáo cùng quá trình điều tra vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã mời Võ Hồng Đào, trú khóm 8, thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau về làm việc. Qua quá trình thu thập tài liệu chứng cứ, Công an tỉnh Cà Mau đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời khởi tố bị can Võ Hồng Đào về hành vi trên. Nhưng